Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Quảng Hòa, tỉnh Cao Bằng vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với Bế Đình Thuật, chú huyện Quảng Hòa về hành vi chống người thi hành công vụ.
Dạng sáng ngày 22 tháng 6 năm 2021, Công an xã Phi Hải, huyện Quảng Hòa tiếp nhận tin báo từ quần chúng nhân dân về việc đối tượng Bế Đình Thuật có hành vi cầm dao dọa giết gia đình nhà hàng xóm.
Công an xã Phi Hải đã cử tổ công tác xuống hiện trường để giải quyết vụ việc.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, bị can Thuật đã có hành vi hành hung đồng chí trưởng công an xã Phi Hải.
Trước đó, tháng 7 năm 2020, Bế Đình Thuật đã bị xử phạt 9 tháng tù giam sau khi có hành vi gây rối trật tự công cộng, dùng cây gỗ hành hung đồng chí trưởng công an xã.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Quảng Hòa xử lý theo quy định của pháp luật.